Tại Hà Nội, hội nghị thượng đỉnh lần thứ hai giữa Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã kết thúc sau 2 ngày làm việc.
Dẫu không đạt đột phá, song với việc được đánh giá là rất tốt đẹp và mang tính xây dựng.
Đồng thời, hai bên đều bày tỏ mong muốn tiếp tục gặp nhau trong tương lai.
Thì sự kiện này vẫn là một dấu mốc tích cực trong quan hệ hai nước.
Mở ra cơ hội để thúc đẩy tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên trong tương lai. Đã không có lễ ký kết thỏa thuận chung và cuộc gặp được cắt ngắn, chính vì thế buổi họp báo cũng đã diễn ra sớm hơn dự kiến gần 2 giờ đồng hồ. Tại.
Trước đó, theo đúng lịch trình, 9 giờ ngày 28 tháng 2, Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump.
Và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un bước sang ngày thứ hai của hội nghị thượng đỉnh.
Tại khách sạn Metropole Hà Nội. Cuộc gặp có khởi đầu suôn sẻ khi cả hai đều bày tỏ hy vọng.
Đạt được kết quả tốt đẹp khi trò chuyện với báo giới trước phiên thảo luận.
Tốc độ với tôi không quan trọng. Điều quan trọng là chúng ta làm điều đúng đắn.
Tôi bảo đảm sẽ nỗ lực hết mình để đem lại kết quả tốt cho hội nghị.
Tôi cho rằng đây là thời điểm thích hợp để đến Hà Nội, ngồi cùng nhau và có cuộc đối thoại tuyệt vời này.
Đúng 13 giờ 25 phút, Tổng thống Donald Trump rời khỏi nơi tổ chức hội nghị để về khách sạn.
Chủ tịch Kim Jong Un cũng rời khách sạn Metropole vào cùng thời điểm.
Tổng thống Trump cho biết các cuộc thảo luận giữa ông với Chủ tịch Kim vẫn thân thiện.
Và không ai ra về trong giận dữ. Phía Mỹ chưa đồng ý với việc xóa bỏ hoàn toàn cấm vận với Triều Tiên.
Tuy nhiên, Chủ tịch Kim Jong Un cũng đã hứa với ông rằng các vụ thử vũ khí sẽ không diễn ra.
Đặc biệt là thử tên lửa hay bất cứ thứ gì liên quan đến hạt nhân.